Cùng với nhiều địa phương trong cả nước, tỉnh Bình Định đã bắt đầu triển khai các điểm bán thịt heo sạch.
Từ các trang trại trong tỉnh nhằm hỗ trợ người nuôi heo.
Tại thành phố Quy Nhơn có 4 điểm bán thịt heo sạch.
Địa điểm bán hàng là các nhà văn hóa hoặc trụ sở khu vực khá rộng rãi, thông thoáng.
Có băng rôn giới thiệu sản phẩm, bảng niêm yết giá cụ thể và đặt ở những nơi dễ nhận thấy.
Lượng khách hàng đến mua cũng rất đông.
Thì thấy thịt heo rất tươi ngon và giá cả thì so với thị trường thì rẻ 30.
Chủ các điểm bán thịt chính là các chủ trang trại chăn nuôi heo trong tỉnh.
Các cơ quan chức năng cũng cử lực lượng đến để hỗ trợ người bán và bảo đảm an ninh trật tự.
Ngày đầu tiên thí điểm thì chạy bán cũng được 3 con heo trên 3 tạ thịt hơi.
Thì bước đầu thì chúng tôi rất là phấn khởi.
Tại thành phố Quy Nhơn, ngày đầu tiên triển khai các điểm bán thịt heo sạch.
Các trang trại đã bán được khoảng 1,2 tấn thịt heo.
Thì trước tiên thì các cái điểm này thì phải nói là nguồn gốc heo.
Từ các cái trang trại đã được Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn của tỉnh kiểm tra đảm bảo chăn nuôi an toàn dịch bệnh.
Và giết mổ tại các cơ sở đã được cơ quan thú y kiểm soát giết mổ.
Thời gian tới, Bình Định sẽ mở thêm các điểm bán thịt heo sạch.
Để ủng hộ người chăn nuôi và bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.